bệnh nhân đã được chuyển tới tuyến dưới để tiếp tục điều trị nâng cao thể trạng
nhiều lời chúc đã được gửi đến hai mẹ con

về một ngày chiến thắng với covid mười chín không xa
thông tin nói trên đã kết lại chương trình bản tin covid mười chín hai trăm bốn mươi bảy ngày hôm nay của chúng tôi

hẹn gặp lại quý vị trong các bản tin tiếp theo
chúc quý vị và các bạn bình an trong đại dịch